Chiều nay ngày 21 tháng 5, Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật kiến trúc. Các đại biểu cho rằng nên quy định phong cách kiến trúc thể hiện bản sắc văn hóa của dân tộc và bảo tồn khai thác công trình kiến trúc có giá trị nhưng chưa được xếp hạng di tích lịch sử văn hóa.
Tôi thống nhất ý kiến là không nên giao Ủy ban nhân dân tỉnh quy định vì sẽ không thể hiện được bản sắc của dân tộc. Do đó tôi đề nghị ban soạn thảo xem xét quy định giao Bộ Xây dựng ban hành quy định về tổng thể bản sắc văn hóa dân tộc đối với công trình kiến trúc trên địa bàn cả nước.
Thực tế lịch sử ở nước ta hiện nay đang tồn tại nhiều công trình kiến trúc có giá trị, có ý nghĩa về lịch sử, văn hóa, kiến trúc.
Nhưng.
Trải qua thời gian đã bị xuống cấp, thậm chí là xâm hại. Nhưng những công trình này thì chưa được xếp hạng là di tích lịch sử văn hóa theo quy định tại Luật Di sản văn hóa. Vì vậy, việc quản lý nhà nước đối với các công trình này là đặc biệt quan trọng và rất cấp bách.
Cần có sự quản lý về mặt chuyên môn để đảm bảo sự thống nhất kiến trúc mang đặc trưng chung của văn hóa Việt Nam, không để mỗi địa phương có một kiểu kiến trúc mà lại không phù hợp với kiến trúc truyền thống và văn hóa Việt Nam.
Các đại biểu cũng đề nghị.
Dự án luật cần có quy định làm rõ những yêu cầu về quản lý kiến trúc đối với khu vực đô thị, nông thôn, phố cổ về nhà ở, kiến trúc cảnh quan, không gian xung quanh.